Trong khuôn khổ sự kiện lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ.
Triển lãm con đường khoa học và ứng dụng khoa học công nghệ trong doanh nghiệp.
Đã được tổ chức tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Triển lãm trưng bày các sản phẩm nghiên cứu ứng dụng khoa học và công nghệ cao.
Từ các viện nghiên cứu, tập đoàn, công ty lớn trên cả nước.
Triển lãm con đường khoa học và ứng dụng khoa học công nghệ trong doanh nghiệp.
Đã giới thiệu các thành tựu đáng ghi nhận trong quá trình phát triển của ngành khoa học công nghệ nước nhà.
Với việc phóng thành công vệ tinh Micro Dragon, phát triển gạch không nung từ xúc tác thải nhà máy lọc dầu.
Hệ thống hỗ trợ phòng chống thiên tai toàn quốc.
Các đơn vị tham gia triển lãm đều phát triển sản phẩm dựa trên nền tảng ứng dụng khoa học và công nghệ.
Mang lại bước phát triển nhanh và bền vững.
Cùng ngày cũng đã diễn ra hội thảo quốc gia khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Vì mục tiêu phát triển bền vững, nhằm thảo luận về việc ứng dụng các kết quả nghiên cứu khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo trong phát triển kinh tế, kết nối công chúng doanh nghiệp với cộng đồng các nhà khoa học công nghệ.